Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Trường Sơn, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn đường Hồ Chí Minh.
Hội Truyền thống Trường Sơn đường Hồ Chí Minh Việt Nam, báo Cựu chiến binh Việt Nam phối hợp phát động cuộc thi viết Hào khí Trường Sơn.
Cuộc thi viết Hào khí Trường Sơn do Hội Truyền thống Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh Việt Nam phối hợp với Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Bình Dương.
Và báo Cựu chiến binh Việt Nam tổ chức.
Thiếu tướng Hoàng Anh Tuấn, Phó Chủ tịch Thường trực Tổng Thư ký Hội Truyền thống Trường Sơn, Đường Hồ Chí Minh Việt Nam, trưởng ban tổ chức cuộc thi chia sẻ. Tổ chức cuộc thi viết Hào khí Trường Sơn để ghi lại, tiếp tục lại ghi lại những cái chiến công, những sự anh hùng hy sinh của toàn dân, trong đó có những người lính, những chiến sĩ thanh niên xung phong và dân công hỏa tuyến đã chiến đấu trên Trường Sơn.
Mục đích là để tiếp tục góp phần vào cái pho lịch sử của dân tộc chúng ta để giáo dục cho con cháu sau này và ngay cho những người hôm nay.
Và không phải chỉ có như thế mà còn để cổ vũ cho những chiến sĩ Trường Sơn và những cái tuổi trẻ là tiếp tục phát huy truyền thống Trường Sơn trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cuộc thi tập trung hai chủ đề Trường Sơn những năm tháng hào hùng, viết về những gương chiến đấu.
Hy sinh dũng cảm của quân và dân ta trên tuyến chi viện chiến lược Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh trong kháng chiến chống Mỹ.
Tình cảm của quân dân cả nước cho đường Trường Sơn, tình đoàn kết quốc tế, đặc biệt là đoàn kết Việt Nam, Lào, Campuchia.
Một trong những nhân tố quan trọng tạo nên sức sống của đường Trường Sơn huyền thoại.
Đó là đề tài viết về một cái thế hệ mà tôi đã nói là một thế hệ vàng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Thế hệ vàng của quân của nhân dân Việt Nam, mà đó là thế hệ năm nhất.

Chiến đấu hy sinh ác liệt nhất, tình người đẹp nhất, tình cảm quốc tế trong sáng nhất.
Trách nhiệm với Tổ quốc và nhân dân là cao nhất và hưởng thụ là thấp nhất.
Tôi nghĩ tất cả những điều đó là vô giá của quá khứ và cũng là vô giá của tương lai.
Cho nên khi chúng ta viết lại những điều đó chính là những cái tài liệu giáo dục thế hệ trẻ tốt nhất.
Và để chúng ta thấy được thế hệ trẻ Việt Nam chúng ta thấy được những cái giá phải trả để có hòa bình hôm nay.
Để thấy được cái hào khí anh hùng của các thế hệ đi trước để tiếp tục phấn đấu vươn lên.
Đưa dân tộc Việt Nam chúng ta sáng giá hơn, không chỉ trong chiến tranh mà cả trong hòa bình.
Không chỉ trong bảo vệ Tổ quốc mà cả trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Và nhất là xây dựng đất nước trong thời kỳ đổi mới và hội nhập.
Và tôi nghĩ cái giá trị đó là vô giá.
Nhân vật sự kiện được phản ánh phải là người thật, việc thật, có địa chỉ, không gian, thời gian rõ ràng.
thời gian nhận bài đến ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
Lễ tổng kết cuộc thi và trao thưởng cho các tác phẩm đoạt giải sẽ được tổ chức tại Hà Nội.